Tại Việt Nam, với thói quen tiêu dùng hiện nay, lượng rác thải nhựa ra đại dương của nước ta đang đứng thứ tư trên thế giới.
Một con số thống kê đáng báo động.
Trong đó số lượng túi ly lông mà chúng ta vẫn sử dụng hàng ngày đã gây áp lực vô cùng lớn lên môi trường.
Bởi phải mất đến hàng trăm năm những chiếc túi dễ dàng bị thải bỏ ấy mới có thể phân hủy.
Trước thực trạng ô nhiễm rác thải nhựa như hiện nay, nhiều nhà khoa học đã cùng phối hợp nghiên cứu.
Để tìm ra được cách thức giải quyết bài toán khó này.
Mà mình mua nghiễm nhiên đã được người bán cho vào túi ni lông. Dầu thô, than đá, khí tự nhiên là nguồn nguyên liệu cơ bản để chế tạo polymer chất dẻo. Theo số liệu thống kê năm 2015, mức tiêu thụ polymer chất dẻo trung bình trên đầu người ở nước ta là khoảng 40 kg một người.
Và lĩnh vực tiêu thụ polymer chất dẻo lớn nhất chính là bao bì túi ni lông với 37.
Và phải mất đến khoảng 500 năm thì những bao bì túi ni lông như thế này mới có thể phân hủy.
Trước bài toán xử lý rác thải nhựa, năm 2016, Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Đã giao nhiệm vụ đánh giá khả năng phân hủy của các polymer phân hủy sinh học hiện có ở Việt Nam.
trong các điều kiện môi trường xử lý khác nhau.
Cho Viện Công nghệ Sinh học chủ trì và Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Thị Cẩm Hà làm chủ nhiệm đề tài.
Đề tài được thực hiện với mục tiêu chính là nhằm đánh giá được khả năng phân hủy sinh học của các polymer chất dẻo.
Do Viện Hóa học Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam cung cấp.
Và các loại túi polymer chất dẻo được quảng cáo là tự phân hủy sinh học trong điều kiện và tác nhân khác nhau.
Những tác nhân được đưa vào điều kiện nghiên cứu bao gồm tác nhân vật lý, tác nhân sinh học.
Điều kiện tự nhiên, các quy trình ủ compost và chuyển hóa bằng các công nghệ kỵ khí hay hỗn hợp của hiếu khí và kỵ khí.
Các nguyên liệu được sử dụng trong nghiên cứu là các túi polymer chất dẻo khác nhau.
Bao gồm túi của Hà Lan và Đức, đã được cấp chứng chỉ phân hủy sinh học.
Túi polymer chất dẻo từ đề tài nghiên cứu của Viện Hóa học Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Túi từ siêu thị được cấp chứng chỉ thân thiện môi trường.
Và cuối cùng là túi polymer có nguồn gốc dầu mỏ được dùng hàng ngày tại Việt Nam.
Để đưa ra được các kết quả chính xác trong việc đánh giá khả năng phân hủy của các polymer phân hủy sinh học.
Trong điều kiện môi trường xử lý khác nhau.
Cụ thể là ở Việt Nam, các nhà khoa học đã sử dụng nhiều phương pháp và kỹ thuật.
Đơn cử như phương pháp phổ hồng ngoại biến đổi Fourier cho phép xác định các nhóm chức.
Sự tương tác giữa thành phần có trong túi polymer chất dẻo.
Các nhóm chức mới xuất hiện khi túi polymer chất dẻo bị phân hủy bởi các tác nhân khác nhau.
Ngoài ra còn sử dụng phương pháp hiển vi điện tử quét SEM.
Nhằm đánh giá hình thái cấu trúc bề mặt của một số túi polymer.
Hay phương pháp xác định thay đổi màu sắc bề mặt mẫu.
Và các tính chất cơ học như độ bền khi kéo đứt, độ giãn dài khi đứt.
Phương pháp xác định mức độ giảm khối lượng mẫu thử nghiệm.
Phương pháp thử nghiệm bức xạ ngoại nhiệt ẩm.
Các phương pháp kỹ thuật đánh giá sinh học truyền thống và hiện đại.
Trong đó xác định hoạt tính các enzyme ngoại bào theo thời gian tham gia vào quá trình phân hủy.
Và các chất trao đổi chất tạo thành sau khi phân hủy. Chúng tôi dùng ba cái loại, bốn cái loại nhóm túi đấy để dùng 7 cái tác nhân. Nhưng mà 7 cái tác nhân thực ra là nhiều hơn 7.
Tác nhân, nhóm tác nhân thôi. Thế mà vi khuẩn này thì không phải một con, hay là xạ khuẩn không phải một con, hay là vân vân. Chúng tôi làm đủ những cái gì có thể làm được và đánh ra theo đúng một tiêu chuẩn. Và tôi gọi là treatment. Tại sao phải là dùng là từ treatment? Bởi vì hướng tới là nay mai ra được công nghệ xử lý. Nhờ vào việc sử dụng đa dạng các phương pháp kỹ thuật hiện đại.
Các nhà khoa học đã xác định khả năng phân hủy sinh học polymer chất dẻo.
Bằng enzyme ngoại bào lactase.
Khả năng phân hủy sinh học polymer chất dẻo bằng vi sinh vật ưa nhiệt như vi khuẩn, xạ khuẩn.
Đánh giá khả năng phân hủy sinh học polymer chất dẻo trong điều kiện tự nhiên để làm đối chứng.
Xác định khả năng phân hủy sinh học của polymer chất dẻo.
Sau khi có tác động của các tác nhân vật lý.
Đánh giá khả năng phân hủy sinh học của polymer chất dẻo trong đống ủ compost.
Và trong điều kiện hiếu khí, kỵ khí hay kết hợp cả kỵ khí và hiếu khí.
Từ kết quả thực hiện đề tài.
Các nhà khoa học đã đưa ra kiến nghị tới Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam và Bộ Khoa học Công nghệ.
Cho phép tiếp tục nghiên cứu, tìm kiếm mới vật liệu di truyền từ Việt Nam là vi sinh vật.
Và sử dụng các tác nhân mà đề tài đã chứng minh có khả năng cao.
Để tạo ra công nghệ hướng tới xử lý rác thải polymer, chất dẻo.
Có khả năng phân hủy sinh học.
Đây được coi là tín hiệu đáng mừng đối với vấn đề xử lý túi ni lông nói riêng.
Và rác thải nhựa nói chung trong tương lai.
Tuy nghiên cứu mới chỉ ở phạm vi nhất định.
Thế nhưng trước mắt, kết quả này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho việc sản xuất các loại túi ni lông.
Có khả năng phân hủy sinh học thực sự, qua đó hạn chế tình trạng ô nhiễm trắng tại nước ta.
Bài toán mà để giải được rác túi ni lông.
Ở trong rác thải.
Thì phải giải như thế nào?
Thì theo tôi là có những cái nghĩ như thế này.
Cái cá nhân thôi.
Thứ nhất là phải phân loại cái nhựa ra.
Thế còn cái nhựa rác hiện nay ấy.
Thì nó lại rất phức tạp các bạn ạ.
Cái túi đựng bim bim là bản chất để tạo ra cái đấy nó khác.
Không phải một lớp đâu, rất khác nhau, còn có kim loại các thứ vào đấy.
Thế còn cái mà rác mà cái túi mà hàng ngày ta dùng thì lại cũng khác.
Thế còn cái túi bán ở siêu thị cũng là khác.
Nhưng mà rất ít hiện nay có cái túi mà có khả năng phân hủy.
Sinh học 100% ấy hiếm lắm.
Kết quả nghiên cứu của nhóm nghiên cứu do Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Thị Cẩm Hà làm chủ nhiệm.
Đã được cấp 3 bằng sáng chế độc quyền vào đầu tháng 6 năm 2015.
Bao gồm chế phẩm sinh học phân hủy màng polymer và plastic có nguồn gốc từ dầu mỏ.
Chủng xạ khuẩn ưa nhiệt Streptomyces sp XKBG 2.
Và chế phẩm xử lý rác thải màng polymer có nguồn gốc từ dầu mỏ có khả năng phân hủy sinh học.
Hay thân thiện môi trường chứa sủng xạ khuẩn ưa nhiệt này.
Và chủng xạ khuẩn ưa nhiệt Streptomyces XP XKBG 2.
Và chế phẩm xử lý rác thải màng polymer có nguồn gốc từ dầu mỏ có khả năng phân hủy sinh học.
Hay thân thiện môi trường chứa chủng xạ khuẩn ưa nhiệt.
Tôi thấy cái triển vọng mà sử dụng những cái chế phẩm sinh học này.
Để giải quyết một cách triệt để tất cả những cái.
Những cái túi nhựa mà nó không phân hủy á.
Là hoàn toàn hiện thực.
Có thể nói như thế này.
Tất cả những cái túi nhựa đó.
Khi mà đưa.
Vào trong môi trường.
Mà nếu trong môi trường đó có những cái chế phẩm sinh học này đấy.
Thì nó sẽ phân hủy hết mà.
Thế nhưng mà cái khối lượng hiện nay còn rất lớn.
Cho nên chúng tôi rất kỳ vọng là sau.
Tập thể tác giả đã nhận được các cái bằng.
Độc quyền sáng chế.
Thì sớm có các doanh nghiệp.
Tiếp nối công việc.
Hy vọng là có một số các doanh nghiệp.
Là sẽ đồng hành với chúng tôi.
Tức là cùng với chúng tôi tạo ra hoặc là.
Nhà nước cho phép nhập các cái.
Các cái túi ni lông có khả năng phân hủy sinh học thật.
Vào Việt Nam.
Để ví dụ như những cái sử dụng một lần này.
Thế thì đấy là một.
Con đường mà.
Ngay tức khắc.
Các Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam cùng với các nhà khoa học khác.
Ở các đơn vị khác.
Sẽ kết hợp với doanh nghiệp.
Và có cái trách nhiệm đối với đất nước.
Tạo ra càng nhanh càng tốt.
Một cái loại.
Túi ni lông hay là các vật liệu để làm tất cả những cái thứ tiêu dùng hiện nay.
Sử dụng hàng ngày hiện nay.
Có khả năng phân hủy sinh học thật sự.
Có khả năng ủ compost thật sự.
Bên cạnh việc mở ra hy vọng trong vấn đề xử lý rác thải nhựa trong tương lai.
thì nghiên cứu của nhóm các nhà khoa học còn cho thấy thực tiễn của những loại túi phân hủy sinh học hiện nay.
Trên thị trường có rất nhiều loại túi ni lông được quảng cáo là phân hủy sinh học.
Tuy nhiên, chính xác là những loại túi này phân hủy sinh học được hay không?
Còn tùy thuộc vào điều kiện môi trường khác nhau.
Bên cạnh đó.
Để phục vụ nhu cầu sử dụng túi tự phân hủy của người tiêu dùng.
Không ít nhà sản xuất đã tự gắn mác sinh học.
Cho những chiếc túi để thu lợi.
Điều này cũng đã và đang gây những hoang mang.
Nghi ngờ cho một bộ phận người tiêu dùng.
Đồng thời đòi hỏi có những chế tài phân biệt cụ thể cho các sản phẩm túi ni lông phân hủy sinh học.
đề nghị các cái doanh nghiệp
Các cái doanh nghiệp.
Ấy là được cấp chứng.
Chỉ là có.

là thật là phân hủy sinh học không
Nhận tất cả những cái đấy để đánh giá cho các doanh nghiệp.
Để cho nó phân biệt rõ.
Là cái nào là doanh nghiệp sản xuất ra túi ni lông thật.
Thế và cái túi ni lông người ta làm mình cũng không phê bình được.
Mà có thể người ta chưa biết.
Và cho người ta một cái địa chỉ rằng là.
Anh muốn công bố lên như thế thì anh sẽ gửi đến đó.
Thế là lại trách nhiệm của.
Của nhà nước rồi.
Hãy tổ chức.
Một cái phòng thí nghiệm nó nhiều hơn, nó nhiều công đoạn hơn để đánh giá nhanh được công bố là.
Đấy có khả năng phân hủy sinh học trong vòng là 6 tháng sẽ được bao nhiêu phần trăm, nó ra được cái này.
Trên nhãn hàng nó có thể viết dài hơn một chút, nhưng nó thông báo một cách rất rõ ràng cho những người sử dụng.
Rác thải nhựa, túi ni lông vẫn đang là bài toán vô cùng khó giải đối với các cấp ban ngành.
Đề tài nghiên cứu mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Thị Cẩm Hà thực hiện thành công.
Cũng mới chỉ là bước đầu của một chặng đường rất dài trước mắt trong cuộc chiến chống lại rác thải nhựa.
Bản thân các nhà khoa học cũng vô cùng tin tưởng và kỳ vọng.
Sẽ có những doanh nghiệp, cá nhân tổ chức song hành cùng với nghiên cứu của mình.
Để cả cộng đồng sẽ cùng nâng cao nhận thức, cùng tận dụng nguồn lực chung tay.
Để đẩy lùi ô nhiễm từ rác thải nói chung và rác thải nhựa nói riêng.
Vâng, tôi nghĩ không chỉ có tôi mà quý vị sau khi theo dõi phóng sự vừa.

Cảm thấy vui mừng trước kết quả đề tài nghiên cứu của nhóm các nhà khoa học.
Thuộc Viện Công nghệ Sinh học, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Bởi từ đây chúng ta sẽ có rất nhiều hy vọng trong việc xử lý được tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa.
Và trong khi các nhà khoa học đang rất nỗ lực trong công tác nghiên cứu.
Nhằm cho ra một giải pháp hiệu quả nhất trong xử lý rác thải nhựa.
Thì mỗi người chúng ta đều có thể chung tay góp sức.
Bằng cách hạn chế số lượng rác thải nhựa ra môi trường trong sinh hoạt hàng ngày.
Đặc biệt hơn khi các em nhỏ.
Cũng ngày càng có ý thức hơn trong việc giảm thiểu đồ nhựa.
Không bóng bay trong ngày khai trường.
Mang chai nước đến lớp thay vì dùng cốc một lần.
Những phong trào nói không với rác thải nhựa của các em học sinh.
Đang được triển khai rộng khắp.
Và ý nghĩa hơn cả, đó chính là sự chủ động thay đổi hành vi của các em.
Sẽ kéo theo sự thay đổi hành vi của người lớn xung quanh.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Thay vì sử dụng bọc vở bằng ni lông tiện ích như mọi năm.
Thì năm nay anh Phùng Ngọc Phan lại dành thời gian cùng con gái của mình.
Bọc những cuốn vở, quyển sách bằng giấy.
Dù có nhiều công đoạn hơn để có thể hoàn thiện một cuốn vở.
Nhưng với bố con anh, đó là niềm vui khi đã giảm bớt một phần nhỏ rác thải nhựa trong cuộc sống.
Lúc đầu thì bọc vở cũng khá là khó.
Thực ra là ở đây là các cháu tuyên truyền ngược cho bố mẹ.
Thì chúng tôi phụ huynh là rất là hưởng ứng.
Và năm nay là cũng bắt tay vào là thực hiện luôn cái phong trào đấy.
Phát động phong trào nói không với rác thải nhựa.
Trường tiểu học Đoàn Thị Điểm đã kêu gọi phụ huynh và học sinh.
Không sử dụng giấy ni lông để bọc vở như mọi khi.
Mà thay vào đó là giấy báo hoặc những chất liệu dễ phân hủy khác.
Tất cả các giáo viên trong trường cũng đã tuyên truyền đến các bạn.
Là hạn chế sử dụng tất cả những cái đồ dùng hàng ngày.
Bằng nhựa hay ni lông, ví dụ như là túi ni lông khi đi chợ.
Thì cũng khuyến khích các bạn nhắc bố mẹ là sẽ mang túi vải đi.
Thay đổi thói quen từ những hành động nhỏ nhất.
Học sinh nhiều trường đã đồng loạt không sử dụng cốc nhựa dùng một lần.
Mà thay vào đó là những chai nước có thể sử dụng nhiều lần.
Luôn mang bình nước bằng bình giữ nhiệt.
Cho nên là em từ đấy em đã không dùng bình nước nhựa nữa.
Bắt đầu phải từ giới trẻ.
Bắt đầu phải từ nhà trường và bắt đầu phải từ gia đình.
Những nơi mà thường sử dụng những cái vật liệu này nhiều nhất.
Chúng ta kiên trì vận động và từ chỗ thay đổi nhận thức đến chỗ thay đổi hành động.
Tại trường mầm non An Dương, ước tính nếu mỗi ngày mỗi học sinh ăn một hộp sữa chua.
Thì sẽ có 670 hộp nhựa thải ra môi trường.
Để hạn chế việc làm này, nhà trường đã đặt hàng nhà sản xuất.
Đổi các hộp sữa chua nhựa sang những chiếc cốc.
Inox như thế này.
Cũng tuyên truyền tới các bậc phụ huynh là hướng dẫn cho các con.
Làm sao mà để các con khi mà sử dụng các cái uống các cái sữa đó.
Thì phụ huynh tránh giảm tải cái ống hút đi.
Mà có thể là rót sữa ra cốc cho các con uống.
Những chiếc ống hút, hộp sữa chua đã được tái sử dụng.
Để biến thành những món đồ chơi ngộ nghĩnh.
Những cuốn vở được khoác lên mình.
Tờ báo cũ nhưng không làm mất đi vẻ đẹp của nó.
Hàng chục triệu học sinh là có hàng trăm triệu cuốn vở.
Không sử dụng túi ni lông.
Và sẽ có nhiều hơn nữa những học sinh và phụ huynh.
Cũng sẽ thay đổi thói quen dùng đồ nhựa một lần.
Để môi trường trong lành hơn khi không còn rác thải nhựa.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình.
Những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều năm vừa qua để cung cấp nước sạch hợp vệ sinh.
Cho người dân ở một số thôn bản, tỉnh Bắc Kạn đã dành nguồn lực.
Đáng kể để đầu tư xây dựng nhiều công trình nước sạch.
Bên cạnh một số công trình phát huy hiệu quả tốt.
Thì vẫn tồn tại nhiều công trình trong quá trình vận hành.
Quản lý bộc lộ bất cập dẫn đến các công trình xuống cấp nghiêm trọng.
Thậm chí là hư hỏng, phải bỏ hoang.
Trong khi người dân thì vẫn trong tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt để sử dụng.
Công trình nước sạch thôn Bản Pén, xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông.
Được thiết kế phục vụ cho gần 50 hộ dân ở đây.
Được đầu tư với số vốn rất lớn.
Thế nhưng đi vào sử dụng được.
Vài năm, công trình này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng.
Hệ thống bể nước, đường ống dẫn nước đã bị nứt vỡ.
Từ năm 2009 đến nay, công trình này đã hoàn toàn không thể sử dụng được. Hiện nay đối với Đôn Phong còn 7.
Không chỉ những công trình xây dựng cũ bị bỏ hoang.
Mà ngay cả những công trình nước sạch mới được đầu tư gần đây cũng đang trong tình trạng đắp chiếu.
Như công trình nước sạch tại thôn Lũng Điếc, xã Bành Trạch, huyện Ba Bể.
Được xây dựng năm 2017 này chẳng hạn.
Đến mùa khô thì hết nước thì là nhà tôi là phải đi xin ở nhà nước sạch.
Người ta bắt nguồn từ suối, từ khe về ấy.
Phục vụ cả cái hầu như là một nửa cái thôn này đấy.
Không chờ được nước sạch, nhiều hộ dân như gia đình anh Hiếu tự bỏ tiền túi ra đầu tư một hệ thống nước khác.
Hơn 70 triệu đồng để mua ống xây bể nhưng cũng chỉ tạm bợ.
Bởi cứ đến mùa khô, các khe suối cạn nước, cả thôn rơi vào cảnh thiếu nước trầm trọng.
Tôi dùng cái nước, cái nguồn nước sạch này thì tôi đi tự dẫn về thôi, tự dẫn nước khe về dùng.
Ngoài các công trình kể trên, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn rất nhiều công trình nước sạch khác hoạt động kém hiệu quả hoặc hoạt động ở mức trung bình.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Do từ khâu khảo sát thiết kế còn phải kể đến việc vận hành quản lý chưa tốt sau khi công trình được đưa vào sử dụng.
Sau khi công trình được bàn giao đưa vào sử dụng thì cũng rất là khó.
Xã không có một nguồn kinh phí nào cả để việc chi phí cho cái việc bơm máy bơm sử dụng chi cho cái tiền điện.
Các công trình nước tự chảy hình như là không phải bỏ không hoàn toàn, nhưng cực kỳ kém hiệu quả.
Có thể là chỉ có một số ít hộ ở trên đầu nguồn vẫn sử dụng.
Hiện toàn tỉnh Bắc Kạn có hơn 600 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung, trong đó gần 12% số công trình hoạt động kém hiệu quả, 5% không còn hoạt động.
Số công trình phát huy hiệu quả thấp và trung bình cũng không phải là ít.
Một trong những lý do của sự xuống cấp này là do người dân sử dụng ít, dẫn đến việc số tiền thu được để chi cho duy tu bảo trì là không đủ.
Do đó, đòi hỏi cấp thiết hiện nay là phải có mô hình quản lý vận hành phù hợp để mang lại hiệu quả cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.